Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can. Cụ thể, hai bị can gồm Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại, Dịch vụ và Du lịch Bầu Trời Xanh Blue Sky bị cơ quan an ninh.
Tra khởi tố, bắt tạm giam về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự. Phạm Bá Sơn, lao động tự do.
Cơ quan an ninh điều tra khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với hai bị can trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ lừa đảo rửa tiền.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba, Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba bị xét xử với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Law Firm, Nguyễn Thái Lực, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại địa ốc xanh bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba bị xét xử với tội rửa tiền.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty, tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp bằng chính nguồn tiền huy động từ khách hàng, rồi tự lập dự án dân cư, phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Bằng các thủ đoạn này, Luyện đã chỉ đạo các nhân viên dưới quyền chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Trong phiên xử hôm nay, Viện Kiểm sát công bố cáo trạng 500 trang, dự kiến ngày mai sẽ xét hỏi.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tối cao tại tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm lưu động vụ án hình sự tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đối với bị cáo Lê Duy Linh, trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, cùng các đồng bọn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tử hình đối với các bị cáo Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý và tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Theo cáo trạng vào ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Văn Thái bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác có liên quan.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm, giữ nguyên án tử hình đối với 7 bị cáo và tù trung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Với hành vi giết người, đối tượng Phạm Quân Lực trú tại xã Hiếu Liêm, Vĩnh Cửu, Đồng Nai bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Vào tối ngày 6 tháng 12, giữa Phạm Quân Lực và Nguyễn Minh Hiếu đã xảy ra mâu thuẫn về chuyện tiền nong.
Lực đã dùng dao đâm vào bụng Hiếu làm Hiếu gục tại chỗ.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Sau khi gây án, Lực đã đến công an huyện Vĩnh Cửu đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Vào chiều ngày 8 tháng 12, Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Bến Tre đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Huỳnh Út Em, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Và khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trịnh Trúc Phương, chú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, hai đối tượng này đã rủ nhau đến tiệm bạc Thùy Linh ở xã Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cây Bắc.
Dùng kim thủy lực cắt khóa đột nhập vào bên trong lấy trộm gần 8,5 kg trang sức bằng bạc trị giá khoảng 800 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và điều tra truy bắt thủ phạm, đồng thời thu giữ được tăng vật.
Chế tạo pháo nổ để đốt vào dịp Tết.
Đối tượng Lý Văn Quân, trú tại thôn Đá Mài, xã Thiện Tân.
Huyện Hữu Lũng đã bị lực lượng công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn tạm giữ hình sự để điều tra và xử lý về hành vi sản xuất hàng cấm.
Lý Văn Quân bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô chở 80 cuộn giấy hình trụ trọng lượng 8,2 kg.
Quân khai nhận là pháo nổ đang trên đường mang từ tỉnh Bắc Giang về nhà cất giấu.
Số pháo trên đối tượng tự chế tạo sản xuất với mục đích để đốt vào dịp Tết.
Khám xét chỗ ở của Quân, tổ công tác đã thu giữ 26 quả pháo nổ cùng với nhiều tăng vật liên quan.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tội vận chuyển trái phép chất ma túy, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tử hình đối với các bị cáo Lê Duy Linh, Trần Văn Thức.
Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý.
Và tù trung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Theo cáo trạng vào ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Văn Thái bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác có liên quan.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm, giữ nguyên án tử hình đối với 7 bị cáo.
Và tù trung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Với hành vi giết người, đối tượng Phạm Quân Lực trú tại xã Hiếu Liêm, Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Vào tối ngày 6 tháng 12, giữa Phạm Quân Lực và Nguyễn Minh Hiếu đã xảy ra mâu thuẫn về chuyện tiền nong.
Lực đã dùng dao đâm vào bụng Hiếu làm Hiếu gục tại chỗ.
Ngay sau đó được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Sau khi gây án, Lực đã đến công an huyện Vĩnh Cửu đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Vào chiều ngày 8 tháng 12, Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Bến Tre đã khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Út Em trú tại tỉnh Hậu Giang và khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trịnh Trúc Phương.
Trú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, hai đối tượng này đã rủ nhau đến tiệm bạc Thùy Linh ở xã Phước Mỹ Trung, huyện Mỏ Cây Bắc.
Dùng kim thủy lực cắt khóa đột nhập vào bên trong lấy trộm gần 8,5 kg trang sức bằng bạc trị giá khoảng 800 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và điều tra truy bắt thủ phạm, đồng thời thu giữ được tăng vật.
Chế tạo pháo nổ để đốt vào dịp Tết.
Đối tượng Lý Văn Quân, trú tại thôn Đá Mài, xã Thiện Tân, huyện Hữu Lũng, đã bị lực lượng công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn tạm giữ hình sự để điều tra và xử lý về hành vi sản xuất hàng cấm.
Lý Văn Quân bị bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô chở 80 cuộn giấy hình trụ trọng lượng 8,2 kg.
Quân khai nhận là pháo nổ đang trên đường mang từ tỉnh Bắc Giang về nhà cất giấu.
Số pháo trên đối tượng tự chế tạo sản xuất với mục đích để đốt vào dịp Tết.
Khám xét chỗ ở của Quân.
Tổ công tác đã thu giữ 26 quả pháo nổ cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Lại thêm một chuyên án đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá vừa được thực hiện thành công.
Hôm nay, Công an tp Hòa Bình cho biết vừa phá thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Lần lượt các đối tượng trong đường dây bị bắt giữ gồm Trương Thiên An, Vũ Đình Thịnh, Giang Trọng Tuấn, Nguyễn Việt Đức, tất cả đều trú tại thành phố Hòa Bình.
Khai thác nhanh các đối tượng, Công an tp Hòa Bình tiếp tục bắt giữ Đinh Quốc Trọng là người cầm đầu đường dây đánh bạc và là người cung cấp trang cá độ bóng đá cho các đối tượng khác thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Đấu tranh khai thác ban đầu, cơ quan chức năng xác định trong thời gian diễn ra World Cup 2022, số tiền các đối tượng đánh bạc với nhau bằng hình thức cá độ là khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị chức năng công an tỉnh tiếp tục củng cố tài liệu, hồ sơ và truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cá độ bóng đá là cụm từ được nhắc tới nhiều nhất trong những ngày vừa qua và gắn liền với những trận cầu hấp dẫn tại giải World Cup 2022.
Mặc dù cơ quan chức năng và các phương tiện truyền thông liên tục cảnh báo về các phương thức thủ đoạn cũng như là thông tin về các đường dây cá độ bóng đá bị lực lượng công an triệt phá.
Thế nhưng nhiều người ham mê đỏ đen vẫn bất chấp lao vào những cuộc cá độ tiền tỷ.
Tiền mất, án tù mang là hệ lụy mà rất nhiều người đã phải trả giá.
Và mùa giải World Cup vẫn đang diễn ra.
Liệu có bài học nào được rút ra sau hàng loạt chuyên án cá độ bóng đá lên tới hàng nghìn tỷ đồng vừa bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ?
Người phụ nữ này đã khóc cạn nước mắt.
Vì khoản nợ mà chị và gia đình đang phải đối mặt.
Khoản nợ đó là từ những cuộc thua cá độ bóng đá do chồng chị gây ra.
Giờ đây, anh ta đã bị lực lượng công an tạm giữ.
Còn số nợ lên tới gần 500 triệu đồng đang đè nặng lên bố mẹ và vợ con phải gánh vác.
Biết bao gia đình đang phải đối diện với hệ lụy từ tệ nạn cờ bạc và cá độ bóng đá như thế này.
Tiền tiết kiệm bao nhiêu năm nay của gia đình tôi.
Là mất trắng.
Hơn nữa là tôi bây giờ tôi lại phải vướng vào một khoản nợ nữa.
Quả thực là cái tệ nạn cá độ bóng đá này đã gây ra nhiều hệ lụy cho gia đình cũng như là người thân gia đình tôi.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup 2022.
Công an toàn quốc đã triệt phá 52 vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 140 đối tượng với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tệ nạn cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá đã gây ra rất nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội.
Và tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Bởi trên thực tế, hầu hết người chơi đều thua cá độ, sau đó có tâm lý gỡ lại số tiền đã mất.
Và để rồi họ bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần cùng với rất nhiều hệ lụy phát sinh.
Các cụ đã nói từ xa rồi, cờ bạc là bác thằng bần.
Cờ bạc tức là hơn thua.
Anh bỏ ra một số tiền nhỏ để anh hy vọng một khoản tiền lớn.
Nhưng cái hy vọng đó nó rất mong manh.
Thế và thậm chí là gì, thua keo này, bày keo khác, thua rồi lại muốn gỡ.
Và cứ như thế là cứ ham vọng.
Và cái thất vọng nó ngày càng cao.
Và dẫn đến là gì?
Các bạn biết rằng là gia đình, vợ chồng, bố mẹ, người thân đã cuốn vào trong những vấn đề cờ bạc.
Người ta có thể là gì?
Họ vay, họ mượn sổ đỏ, người ta vay khoản tiền nọ kia để lấp những cái khoản nợ nọ dính vào cờ bạc.
Là rõ ràng là cái nguy cơ để mà tan cửa nát nhà là hiện hữu.
Không chỉ đối mặt với những khoản nợ nần dẫn đến tình cảnh tan cửa nát nhà vì cá độ bóng đá.
Mà người chơi còn phải đối diện với những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Lực lượng công an xác định tính chất, mức độ phức tạp của tệ nạn cờ bạc, cá độ bóng đá.
Nên trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, sẽ quyết tâm đấu tranh bóc gỡ triệt để các đường dây tội phạm này.
Đây chính là hồi chuông cảnh tỉnh đến các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và bất cứ ai còn có ý định tham gia cá độ.
Ngay từ ban đầu thì trước khi mà bộ ra cái điện.
Triển khai cao điểm này thì Cục Hình sự cũng đã tham mưu phối hợp với cả Văn phòng Bộ.
Để mà xây dựng cái nội dung, các giải pháp trong cái đấu tranh tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong mùa World Cup 2022, những người dân cần phải hiểu rằng tất cả những hành vi cá cược.
Cá cược trong cái World Cup này bằng vật chất, bằng tiền bạc thì đều là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo dự báo của lực lượng công an, các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc vẫn tìm cách gia tăng hoạt động khi mùa giải World Cup 2022 đang đi đến những vòng đấu cuối cùng.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, thì một biện pháp hữu hiệu nhất đó chính là mọi người dân tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới bất kỳ hình thức nào.